Giá xăng và các mặt hàng dầu ở trong nước tiếp tục tăng mạnh trong kỳ điều hành của ngày hôm nay ngày.
Tháng 8 sau khi đã trích lập quỹ bình ổn.
Theo đó, từ 15 giờ ngày hôm nay thì giá xăng E5 RON 92 đã tăng thêm 1.152 đồng một lít.
Lên mức là 22.791 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 1.171 đồng một lít lên mức là 23.963 đồng một lít.
Dầu diesel tăng thêm 1.112 đồng một lít lên mức 20.612 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 1.081 đồng một lít, giá mới là 20.270 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 806 đồng một kg lên mức 16.531 đồng.
Tại kỳ điều hành lần này, Liên Bộ quyết định dừng trích lập quỹ bình ổn đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Và ở chiều ngược lại thì chi quỹ ở mức 400 đồng một lít đối với dầu diesel và 300 đồng một lít đối với dầu hỏa.